Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện lệnh bắt tạm giam hai bị can đang công tác tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng, CDC Lâm Đồng để điều tra làm rõ về hành vi tham ô tài sản.
Thông tin ban đầu, hai nhân viên thuộc khoa xét nghiệm của CDC Lâm Đồng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Xuân Đạt và Phạm Thị Hoa.
Hành vi sai phạm được xác định xảy ra trong đợt cao điểm dịch COVID-19 với số tiền chiếm đoạt khoảng 600 triệu đồng.
Cụ thể, hai nhân viên này đã nâng khống giá thiết bị sinh phẩm xét nghiệm, đồng thời cả hai còn thực hiện xét nghiệm mẫu gộp nhưng lại công khai trên giấy tờ là mẫu đơn.
Sau đó bán lại sinh phẩm, kit xét nghiệm và các vật tư xét nghiệm dư dôi cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cùng với lệnh bắt tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khám xét nhà riêng và nơi làm việc của hai bị can trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một số tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
cảnh sát điều tra đã thu giữ một số tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra